Hiện nay mặc dù tình hình dịch bệnh COVID-19 đang trong tầm kiểm soát của ngành y tế.
Nhưng đại đa số người dân vẫn luôn chủ động thực hiện mọi biện pháp phòng bệnh.
Nhất là ở những nơi công cộng, ghi nhận sau đây tại thành phố Đà Nẵng.
Tại những nơi đông người như cửa hàng tạp hóa, hầu hết người dân đều đề cao ý thức cảnh giác.
Phòng chống COVID-19 bằng nhiều cách như chủ động đeo khẩu trang, giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
Nhất là ngay sau khi Đà Nẵng có thông tin chính thức về ca bệnh COVID-19 mới vào ngày 24 tháng 7.
Việc mua khẩu trang, nước sát khuẩn càng được chú trọng hơn. Tôi cùng với gia đình tôi là hàng ngày là đi làm hoặc tiếp xúc những nơi công cộng.
Về phía ngành y tế thành phố Đà Nẵng.
Ngay sau khi có kết quả xét nghiệm.
Của người đàn ông 58 tuổi ở phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Dương tính với virus SARS-CoV-2 vào ngày 23 tháng 7, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố đã tiến hành.
Lấy mẫu gửi vào Viện Pasteur Nha Trang để khẳng định và kết quả lần hai dương tính với virus SARS-CoV-2.
Vào ngày 24 tháng 7, Sở Y tế thành phố đã họp khẩn, phun hóa chất khử khuẩn và xây dựng phương án phong tỏa.
Bệnh viện C, lấy mẫu xét nghiệm 103 trên 103 người tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Song kết quả đều âm tính với virus SARS-CoV-2. Tuy nhiên, theo các bác sĩ, không nên chủ quan với COVID-19. Chúng ta có thể theo dõi những cái thông tin cập nhật liên tục ở trên các trang web chính thức của Bộ Y tế, của Sở Y tế cũng như là các trang web chính thức của ngành. Thì như vậy thì chúng ta sẽ được hướng dẫn.
Hiện Sở Y tế Đà Nẵng đã chỉ đạo các đơn vị liên quan tiếp tục tổ chức điều tra các yếu tố dịch tễ đối với tất cả các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Để kịp thời áp dụng các biện pháp cách ly, giám sát, theo dõi chặt chẽ theo quy định.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền để người dân chủ động phòng chống dịch, không hoang mang trong dư luận.